các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vì vậy, số tiền thiệt hại mà bà Lan có trách nhiệm bồi thường giảm xuống còn 673.800 tỷ đồng.
Bao gồm đã cấn trừ số tiền Dương Tấn Trước, tổng giám đốc công ty Tường Việt và một số bị cáo khắc phục hậu quả.
Hội đồng xét xử quyết định giao 1.122 mã tài sản này cho SCB tiếp tục quản lý, xử lý.
Quá trình xử lý các tài sản để thu hồi nợ, nếu còn dư thì phối hợp với Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an.
Để xác định tài sản nào thuộc sở hữu của Trương Mỹ Lan.
Thì sẽ dùng đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn khác của bị cáo trong vụ án.
Hội đồng xét xử cũng cho biết quá trình giải quyết vụ án đã thu thập sổ tay ghi chép của các trợ lý bà Trương Mỹ Lan.
Cho thấy số tiền là 108 tỷ đồng và 14,7 triệu đô la Mỹ trở về tòa nhà Vạn Thịnh Pháp.
Không chỉ từ SCB mà còn từ nguồn gốc trái phiếu.
Vì vậy, hội đồng xét xử đề nghị Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Trong quá trình điều tra mở rộng vụ án, tiếp.
Sai phạm xung quanh số tiền này để làm căn cứ giải quyết ở giai đoạn hai.
Cũng theo hội đồng xét xử, việc bị cáo Trương Mỹ Lan lấy tiền từ SCB đầu tư.
Chuyển nhượng nhiều dự án đang bị kê biên không có hồ sơ pháp lý rõ ràng.
Do đó, hội đồng xét xử kiến nghị cơ quan điều tra tiếp tục xác minh làm rõ số bất động sản.
Dự án liên quan tới các bị cáo chưa được giải quyết trong vụ án này.
Để xác định đúng bản chất, giải quyết theo quy định của pháp luật.
Đảm bảo việc kê biên khắc phục thiệt hại.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng tiếp tục kê biên, tạm giữ đối với các bất động sản.
Cổ phần, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sổ tiết kiệm, các tài sản khác của công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đứng tên sở hữu.
Hoặc giao cho các cá nhân đứng tên hộ của các bị cáo.
Những người liên quan khác để đảm bảo thi hành án nghĩa vụ tương ứng.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử buộc bị cáo Dương Tấn Trước.
Phải bồi hoàn tiếp cho SCB hơn 692 tỷ đồng.
Trong trường hợp tài sản của vợ chồng bị cáo trước không đủ.
Thì dùng toàn bộ các tài sản khác bị kê biên của bị cáo Cao Việt Dũng.
Để đảm bảo tiếp nghĩa vụ bồi hoàn cho các bị cáo trước.
Tòa buộc bị cáo Trước phải nộp lại số tiền là 2.204 tỷ đồng.
Số tiền này sẽ được khấu trừ vào nghĩa vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Buộc bị cáo Nguyễn Thanh Tùng và công ty dầu khí Đông Phương.
Phải bồi hoàn số tiền là 443 tỷ đồng cho SCB.
Chuyển số tiền 300 tỷ đồng mà ông Nguyễn Văn Hảo.
Đã nộp khắc phục cho bị cáo Trương Mỹ Lan qua SCB.
Để khấu trừ vào nghĩa vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan trong vụ án.
Ngoài 1.121 mã tài sản đang thế chấp cho SCB.
Trong quá trình điều tra, Bộ Công an kê biên thêm 1.237 bất động sản.
Liên quan đến bị cáo Trương Mỹ Lan.
Vậy khối tài sản bị kê biên này được hội đồng xét xử sơ thẩm giải quyết như thế nào?
Đối với 658 bất động sản do các công ty thuộc Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đứng tên sở hữu.
Hoặc giao cho các cá nhân đứng tên hộ.
Hội đồng xét xử xét bản chất các tài sản này là của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Nên cần tiếp tục kê biên, xử lý để thi hành án nghĩa vụ của bị cáo trong toàn bộ vụ án.
Đối với biệt thự cổ tại số 110 112 Võ Văn Tần.
Phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp hcm.
Tòa nhà 19, 21, 23, 25 Nguyễn Huệ.
phường Bến Nghé, quận 1, tp hcm.
Căn hộ tại 72 Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé.
Hội đồng xét xử xác định đây.
Tài sản của bị cáo Lan tiếp tục kê biên xử lý để thi hành nghĩa vụ.
Cho bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Về 475 bất động sản liên quan đến công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai.
Theo hội đồng xét xử, nếu phía công ty này hoàn trả 2.882,8 tỷ đồng.
Cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Thì Quốc Cường Gia Lai sẽ nhận lại toàn bộ bất động sản cùng giấy tờ liên quan.
Về 76 bất động sản tại huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Theo hội đồng xét xử.
Các bất động sản này có dấu hiệu liên quan sai phạm.
Của một số đối tượng đứng tên hộ cho Trương Mỹ Lan.
Nên hội đồng xét xử tuyên phải tách ra giải quyết trong một vụ án khác.
Và cần tiếp tục kê biên.
Giao cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an điều tra làm rõ xử lý sau.
Với 16 bất động sản tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Diện tích khoảng 1 hectare thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Hội đồng xét xử nhận định bị cáo Trương Mỹ Lan khai.
Chi 500 tỷ đồng để ông Nguyễn Ngọc Dương đã tử vong mua.
Nhưng hiện do người khác đứng tên.
Tuy nhiên, hiện không có tài liệu nào xác định 16 bất động sản này.
Của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Nên tiếp tục kê biên giao Bộ Công an làm rõ.
Để giải quyết trong giai đoạn tiếp theo của vụ án.
Về nhà đất 75B Trần Kế Sương, phường 7, quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Hội đồng xét xử đánh giá tài sản này do Mai Ngọc Ngà đứng tên.
Thế chấp cho bà Vũ Thị Hồng Hạnh.
Vợ ông Trương Lập Hưng là cháu của Trương Mỹ Lan.
vay mười chín ba tỷ đồng
ba tỷ đồng. Vì vậy.
Tài sản này tiếp tục bị kê biên để đảm bảo nghĩa vụ của bà Nga.
Nộp lại 19,3 tỷ đồng cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Về hai bất động sản tại tỉnh Long An do công ty Phú An đứng tên.
Hội đồng xét xử tuyên tiếp tục kê biên đảm bảo nghĩa vụ.
Của công ty Phú An và bà Phan Thị Phương Thảo.
Nộp lại hơn 145 tỷ đồng và 1.000 lượng vàng SJC cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Bất động sản tại phường Tân Phú, quận 7, tp hcm.
Tuy thuộc sở hữu của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên phát triển và kinh doanh nhà.
Nhưng hội đồng xét xử tuyên vẫn tiếp tục kê biên.
Để đảm bảo nghĩa vụ của công ty phải hoàn trả 400 tỷ đồng.
Cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Đối với nhà đất 145, 147 Nguyễn Tất Thành.
Phường 13, quận 4, tp hcm.
Hội đồng xét xử tuyên vẫn bị kê biên theo nguyên tắc.
Nếu Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao đất cho công ty cổ phần Logistics Vinalink.
Công ty này phải hoàn trả 68,8 tỷ đồng.
Và tiền này dùng đúng thực hiện nghĩa vụ bồi thường.
Cho bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Đối với ba bất động sản của công ty cổ phần TH Hạ Long.
Tám bất động sản của công ty Âu Lạc Quảng Ninh.
Sẽ tiếp tục kê biên để đảm bảo nghĩa vụ.
Hoàn trả hơn 6.095 tỷ đồng cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Bất động sản tại xã Phước Vĩnh Đông, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Cũng bị hội đồng xét xử tuyên kê biên.
Và sẽ được gỡ phong tỏa sau khi công ty Sơn Long Thọ.
Nộp đủ 1.275 tỷ đồng.
Để tham gia đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Liên quan đến một du thuyền, hai tàu, 19 ô tô bị kê biên.
Hội đồng xét xử tuyên các tài sản này là của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Vì vậy tiếp tục kê biên, xử lý để đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn.
Của bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Đối với hơn 116 triệu cổ phần tại Công ty Cổ phần Địa ốc Đông Á.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Trương Mỹ Lan và Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đã chi hơn 1.646.
tỷ đồng để nắm giữ số lượng cổ phần trên.
Nên xác định đây là tài sản của bị cáo Lan.
Từ đó, hội đồng xét xử tuyên cần tiếp tục kê biên.
Để đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn của bị cáo trong toàn bộ vụ án.

Cổ phần tại Sasko miền Bắc.
Và 49% cổ phần tại Sasko Phú Quốc.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Lan và tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Chi hơn 79,7 tỷ đồng.
Để nắm giữ số lượng cổ phần trên.
Vì vậy tiếp tục kê biên để đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn.
Của bị cáo Lan trong toàn bộ vụ án.
Ngoài ra, trong quá trình giải quyết vụ án.
Hội đồng xét xử nhận được đơn của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Và một số cá nhân tổ chức có giao dịch với bị cáo Lan.
Để chuyển nhượng bất động sản, dự án.
Song do bị cáo Lan bị bắt nên giao dịch phải ngưng lại.
Các bất động sản bị kê biên, ngăn chặn, phong tỏa.
Từ đó, theo yêu cầu của bị cáo Lan và một số người liên quan.
Hội đồng xét xử sơ thẩm cũng đã giải quyết trong vụ án này.
Cụ thể, 6 bất động sản tại 213 Điện Biên Phủ.
quận 3 tp hcm, được bị cáo Trương Mỹ Lan mua của ông Hoàng Như Luận.
Với giá là 480 tỷ đồng, đã thanh toán 180 tỷ đồng.
Theo hội đồng xét xử, để đảm bảo thu hồi tài sản.
Khắc phục hậu quả của vụ án.
Hội đồng xét xử buộc ông Luận nộp lại 180 tỷ đồng.
Song song đó, khi nộp tiền thì ông Luận.
Sẽ được nhận lại tài sản bị kê biên.
khu đất hai trăm ba mươi ba
35B Nguyễn Văn Cử, quận 1, tp hcm.
Được xác định là của công ty cổ phần địa ốc Hoàn Hảo.
Bị cáo Trương Mỹ Lan thông qua ba cá nhân.
Dùng hơn 1.453 tỷ đồng để mua 99,6% cổ phần của công ty này.
Hội đồng xét xử ghi nhận sự tự nguyện của các bên.
Rằng khi công ty cổ phần địa ốc Hoàn Hảo.
Nộp lại hơn 1.453 tỷ đồng.
Đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn của bị cáo Lan.
Thì ba cá nhân phía bà Lan.
Phải giao lại toàn bộ cổ phần cho công ty.
Ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Hội đồng xét xử cũng ghi nhận sự tự nguyện.
Thỏa thuận của các bên.
Buộc công ty Gia Tuệ tỉnh Lâm Đồng.
Hoàn trả 672 tỷ đồng cho bị cáo Lan.
Tiếp tục kê biên 6 bất động sản.
Để đảm bảo nghĩa vụ của công ty Gia Tuệ.
Trả lại ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tại tỉnh Lâm Đồng.
Và chấm dứt ngăn chặn.
Để công ty tiếp tục thực hiện dự án liên quan.
Tài sản liên quan công ty Thành Hiếu.
Đang được thế chấp tại SCB.
Theo hội đồng xét xử.
Mặc dù các tài sản này đang bị thế chấp.
Nhưng việc thế chấp là do bị cáo Lan.
Tự ý thực hiện khi các bên.
Đang thực hiện chuyển nhượng dự án.
Bị cáo Lan mới thanh toán 1.200 tỷ đồng.
Trên 3.450 tỷ đồng.
Nhưng vẫn lấy lại tài sản đi thế chấp.
Vì vậy công ty Thành Hiếu.
Phải trả 1.200 tỷ đồng.
Đã nhận từ bị cáo Lan.
Sau đó sẽ được nhận lại các tài sản.
Về khoản vay tại SCB.
Đang thế chấp bằng các dự án golden.
Và cổ phần của công ty Thành Hiếu.
Tòa buộc bị cáo Lan phải chịu trách nhiệm.
Trả cho SCB, bản án nêu.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử.
Tuyên giải, ngăn chặn, trả lại.
Một số tài sản liên quan của bị cáo.
Trương Mỹ Lan đang thế chấp đảm bảo.
Cho các khoản vay tại tổ chức tín dụng khác.
Phần tiền còn lại sau khi xử lý.
Nợ tại các ngân hàng.
Nếu còn và được xác định là của bị cáo Lan.
Yêu cầu chuyển về Cục Thi hành án dân sự.
Tp hcm để đảm bảo.
Nghĩa vụ của Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Gồm bất động sản tại 53.

Phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp hcm.
Bất động sản tại 64, 68.
Trần Quốc Thảo, phường 7.
Quận 3, tp hcm.
Căn hộ shop house.
Thuộc dự án Eco Green Sài Gòn, quận 7.
Thửa đất tại phường Tân Phú, quận 7.
Ông Nguyễn Thắng Lợi.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Thi hành án dân sự.
Khẳng định Vạn Thịnh Pháp sẽ là.
Vụ án thi hành án dân sự lớn nhất.
Từ trước tới nay. Số tiền bồi thường.
Thiệt hại rất lớn, rất nhiều tài sản.
Và đương sự liên quan.
Ngay trong giai đoạn điều tra, truy tố các tài sản.
Và vật chứng được chuyển giao cho.
Cơ quan thi hành án. Tổng cục thi hành án.
Đã chỉ đạo kiểm tra, rà soát.
Về thủ tục pháp lý để đảm bảo.
Thi hành án về sau, ông Lợi cho hay.
Nói về trình tự.
Thủ tục thi hành án, ông Lợi khẳng định.
Bản án sơ thẩm chưa có hiệu lực.
Thi hành. Khi nào bản án có.
Hiệu lực thi hành thì chúng tôi sẽ.
Tổ chức theo đúng quy định. Đây là.
Vụ án rất lớn, được sự quan tâm đặc biệt.
Của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và dư luận.
Xã hội, ông Lợi nói.
Lãnh đạo Tổng cục Thi hành án dân sự khẳng định.
Đã chủ động chỉ đạo Cục thi hành án.
Dân sự tp hcm xây dựng.
Kế hoạch chi tiết, bố trí nguồn lực.
Và cử cán bộ hướng dẫn đương sự.
Liên quan nộp đơn thi hành án.
Phải sẵn sàng ngay khi bản án có hiệu lực pháp luật sẽ tổ chức thi hành án đúng.
Trong quá trình điều tra giai đoạn 2 của vụ án.
Xảy ra tại ngân hàng SCB.
Bộ Công an làm rõ hành vi rửa tiền.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bà Trương Mỹ Lan.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về kinh tế nhận định.
Sau khi rút tiền thông qua hoạt động ngân hàng.
Bà Lan đã đem đi đầu tư mua gom.
Bất động sản lớn trên toàn quốc.
Đồng thời chuyển tiền ra nước ngoài để đầu tư.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về kinh tế Bộ Công an thông tin.
Về quá trình điều tra giai đoạn hai.
Trong vụ án xảy ra tại tập đoàn.
Vạn Thịnh Pháp, ngân hàng SCB.
Và các đơn vị liên quan.
Theo Thiếu tướng Thành, đây là vụ án lớn.
Với số lượng bị can, người liên quan.
Rất nhiều. Vì vậy, cơ quan.
Điều tra tách vụ án để điều tra.
Trong hai giai đoạn. Ở giai đoạn 2.
Bộ Công an tập trung điều tra.
Hai tội danh chính là lừa đảo chiếm.
Đoạt tài sản liên quan đến trái phiếu.
và rửa tiền của bà Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đối với hành vi lừa đảo phát hành trái phiếu.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về kinh tế cho hay, cơ quan.
Điều tra bước đầu xác định bà Trương.
Mỹ Lan đã thông qua bốn doanh nghiệp.
Để phát hành 25 gói trái phiếu.
Thu khoảng 30.000 tỷ đồng.
Khó khăn bây giờ là xác định bị hại.
Những nhà đầu tư mua trái phiếu.
Thiếu tướng Thành nói.
Vị cục phó đề nghị những nhà đầu tư.
Mua trái phiếu của bà Lan và đồng phạm.
Cần đến công an địa phương nơi bị hại.
Đăng ký địa chỉ trên các trái phiếu.
Để trình báo. Đối với hành vi rửa tiền.
Thiếu tướng Thành cho biết.
Pháp luật đã quy định rõ những hành vi.
Để rửa tiền. Lãnh đạo Cục Cảnh sát.
Điều tra tội phạm về kinh tế lấy ví dụ.
Như người phạm tội dùng tiền.
Có được do phạm tội mà có.
Để sử dụng vào việc đầu tư, giao dịch ngân hàng.
Kể cả là tài trợ từ thiện.
Thông tin thêm, Thiếu tướng Thành cho biết.
Số tiền mà bà Trương Mỹ Lan rút được.
Qua hoạt động ngân hàng đã được.
Bị can này đem đầu tư mua gom.
Các bất động sản lớn trên toàn quốc.
Và chuyển một phần ra nước ngoài.
Theo kết luận điều tra, với vai trò là.
Chủ tịch Vạn Thịnh Pháp, bà Trương Mỹ Lan.
Sở hữu số lượng lớn các công ty con.
Công ty liên kết giao cho người nhà.
Người thân tín điều hành quản lý.
Tại ngân hàng SCB, bà Trương Mỹ Lan.
Dù không nắm giữ chức vụ tại đây.
Nhưng lại là cổ đông chính.
Có thời điểm nắm giữ đến 85% cổ phần.
Kết luận điều tra xác định.
Bà Lan dùng SCB làm kênh.
Huy động vốn cho cá nhân mình.
Cùng đồng phạm lập khống hồ sơ vay vốn.
Để rút tiền trong SCB.
Vốn là tiền của người dân và khách hàng.
Gửi vào ngân hàng.
Với các thủ đoạn trên, Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Đã rút ruột 304.096 tỷ đồng của SCB.
Số tiền này đến nay không thể chi trả.
Và còn phát sinh số tiền lãi.
Hơn 129.372 tỷ đồng.
Kết luận điều tra xác định.
Bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Gây thiệt hại với tổng số tiền.
Là 415 tỷ đồng.
Đáng chú ý trong vụ án này.
Cơ quan điều tra đã kê biên khối tài sản đồ sộ.
Của bị can Trương Mỹ Lan.
Cụ thể, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế tạm giữ.
một hai trăm sáu mươi sáu bản chính giấy chứng nhận quyền sử dụng đất
Giấy chứng nhận công trình xây dựng.
một bảy trăm tám mươi bốn bản photo giấy chứng nhận quyền sử dụng đất
Danh sách 269 nhà đất cho thuê.
Và 21 hợp đồng công chứng.

Các thửa đất thuộc dự án Phước Kiển.
huyện Nhà Bè, tp hcm.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế cũng tiến hành kê biên.
Đối với 1.237 bất động sản.
Liên quan đến bà Trương Mỹ Lan.
Kê biên 857 triệu cổ phần SCB.
Của bà Lan và các cá nhân đứng tên hộ.
Kê biên 61 bất động sản.
Và ngăn chặn giao dịch.
Bất động sản của các bị can trong vụ án.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế cũng kê biên 22 tài sản.
Là phương tiện gồm một du thuyền.
Hai tàu, 19 ô tô của bà Trương Mỹ Lan.
Và Trương Huệ Vân.
Do các pháp nhân đứng tên.
Bên cạnh đó còn có một sổ tiết kiệm.
Thiết bị điện tử và các đồ vật khác.
Vậy trong nước, bà Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Có những tài sản nào.
Đó là những tòa nhà triệu đô.
Đầu tiên phải kể đến là khách sạn Daewoo.
Tổ hợp trung tâm thương mại Đi Hà.
Với tổng diện tích gần 3 hectare.
Khách sạn Daewoo Hà Nội 5 sao.
Khu văn phòng Diha Business Center.
Và khu căn hộ cho thuê.
Trong thời gian đầu hoạt động.
Dai U là khách sạn lớn nhất của Hà Nội.
Thu hút giới doanh nhân và nguyên thủ các quốc gia.
Chọn là nơi nghỉ ngơi khi đến Việt Nam.
Khách sạn Dai U Hà Nội.
Nằm ở vị trí đắc địa với bốn mặt phố bao quanh.
Nằm ở trung tâm cửa ngõ phía tây của Hà Nội.
Với hơn 400 phòng nghỉ.
Phần không gian mở của cụm tổ hợp Daewoo.
Hướng về phía hồ Thủ Lệ.
Trước khi về tay Vạn Thịnh Pháp.
Khách sạn Daewoo trải qua ba đời chủ.
đến năm hai nghìn mười năm
Công ty cổ phần Bông Sen công bố.
Tại đại hội đồng cổ đông có kế hoạch đầu tư.

Để sở hữu 51.
Vốn khách sạn Dai U Hà Nội.
Như vậy, tổ hợp khách sạn Daewoo.
Được định giá lên tới gần 7.160 tỷ đồng.
Vào thời điểm năm 2015.
Đến năm 2016.
Công ty Bông Sen đã mua được 34,83%

Nhưng sau đó.
Công ty không công khai tiến độ thương vụ này.
Cho đến phiên tòa này.
Qua lời khai của bà Trương Mỹ Lan.
Thì Bông Sen Corp khi ấy là.
Chủ khách sạn Daewoo.
Toàn bộ khối tài sản này.
Gia đình bà Trương Mỹ Lan chiếm trên 93% cổ phần.
Trong phiên xét xử.
Bà Trương Mỹ Lan đã đề nghị bán khách sạn Daewoo.
Để khắc phục hậu quả của vụ án.
Cách khách sạn Daewoo vài chục mét.
Là tòa nhà Capital Plain 29.
Liễu Giai, Ba Đình, Hà Nội.
Là tòa nhà văn phòng hạng A.
Với hai tòa tháp văn phòng cao 37 tầng.
Diện tích cho thuê thực là 100.000 m hai.
Về kiến trúc, Capital Plan.
Lấy cảm hứng kiến trúc hình ảnh con rồng.
Từ trong truyền thuyết dân gian Việt Nam.
Ý tưởng vẩy rồng trên nền kính.
Và thiết kế của tòa nhà.
Để mô phỏng một con rồng đang bay nhảy.
Tòa nhà vốn là một phần.
Của dự án Vinhome Metropolis.
Sau đó được chuyển nhượng sang cho pháp nhân.
Công ty cổ phần Twin Peaks.
Thuộc sở hữu của tập đoàn bất động sản Singapore.
đầu năm hai nghìn hai mươi hai
Hai, Capital Land thông báo thoái vốn.
Khỏi tòa nhà Capitol Plain.
Và chuyển nhượng tòa nhà văn phòng này.
Cho một bên thứ ba với giá trị.
Là 751 triệu đô la Singapore.
Tương đương là 550 triệu đô la Mỹ.
Khoảng 12.500 tỷ đồng.
Chủ mới tòa nhà văn phòng.
Tọa lạc tại trung tâm quận Ba Đình, Hà Nội.
Được giới thiệu là công ty.
Cổ phần Đầu tư và Phát triển Vivaland.
Vivaland từng được giới bất động sản.
Nhắc đến là doanh nghiệp.
Có mối liên hệ với Vạn Thịnh Pháp.
Trên website chính thức của tập đoàn Vạn.
Thịnh Pháp trước đó cũng xuất hiện.
Thông tin Vivaland là đối tác.
Một tòa nhà đẹp lộng lẫy giữa thủ đô.
Giá trị hàng trăm triệu đô la Mỹ.
Nhưng bấy lâu nay thiên hạ.
Vẫn chỉ dừng lại ở việc đồn đoán.
Về chủ nhân của nó.
Sự giàu có xa hoa cùng những bí ẩn.
Thâm sâu trong gia tộc Trương Mỹ Lan.
Được hé mở một phần khi bà Lan.
Phải đứng trước tòa.
Với tư cách bị cáo trong một vụ đại án.
Vô tiền khoáng hậu.
Bà Trương Mỹ Lan thừa nhận.
Đây là tài sản của gia đình mình.
Được mua với giá là 700 triệu đô la Mỹ.
Chưa kể chi phí làm thủ tục hồ sơ hoàn thiện.
Nay bị cáo muốn bán tài sản này.
Với trị giá là 1 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, tòa thông báo.
Đã nhận được thông tin con gái bị cáo Lan.
Gửi cho hội đồng xét xử.
Thì tòa nhà Capitol Plain 29.
Liễu Giai dự kiến.
Được trả khoảng 360 triệu đô la Mỹ.
Chứ không phải là 1 tỷ usd.
Như bị cáo Lan nói.
Xây dựng trung tâm thương mại.
Trên đất vàng.
Ngoài những tài sản khổng lồ được bị cáo.
Trương Mỹ Lan lần đầu xác nhận tại tòa.
Vạn Thịnh Pháp còn sở hữu hàng loạt dự án.
Đắc địa tại trung tâm cung đường Nguyễn Huệ.
Nơi đặt trụ sở chính của Vạn Thịnh Pháp.
Đồng Khởi cùng các địa điểm xung quanh.
Ở trung tâm tp hcm.
quận 1, quận 3.
Trong đó phải kể đến khách sạn 4 sao.
Plan Hotel Sài Gòn.
Trên đường Nguyễn Huệ thuộc quản lý của công ty.
Cổ phần Bông Sen, công ty con của Vạn Thịnh Pháp.
Cũng tại khu đất vàng.
Trung tâm quận 1, Vạn Thịnh Pháp.
Còn sở hữu khu phức hợp trung tâm mua sắm.
Union Square với bốn mặt tiền.
Đường Đồng Khởi, Lê Lợi, Nguyễn Huệ.
Lê Thánh Tôn.
Gần kề với trụ sở Hội đồng Nhân dân.
và Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Nơi này có tổng diện tích sàn.
Lên đến 91 m hai.
Quy mô 6 tầng hầm và 9 tầng nổi.
Trong đó có 5 tầng nổi.
Là khách sạn 5 sao.
Kế đến là trung tâm mua sắm Andong Plaza.
Và khách sạn 5 sao Windsor Plaza.
Đường An Dương Vương, quận 5.
Cũng thuộc sở hữu của tập đoàn.
Vạn Thịnh Pháp.
Andong Plaza và khách sạn 5 sao Windsor Plaza.
Có tổng vốn đầu tư hơn gần.
1.300 tỷ đồng.
Với tòa nhà cao 25 tầng.
Và trung tâm thương mại hội nghị.
White Plaza là khách sạn đầu tiên.
Do tư nhân Việt Nam đầu tư và quản lý.
Đạt tiêu chuẩn 5 sao.
Và được chọn làm nơi tổ chức nhiều sự kiện lớn.
Như hội nghị APEC năm 2000.
Thời điểm hiện tại.
Vẫn hoạt động bình thường.
Nhưng lại rơi vào trạng thái.
Khá vắng khách.
Một tài sản khác được bị cáo Trương Mỹ Lan nhắc đến.
Tại tòa chính là biệt thự cổ.
Nằm tại số 110 112.
Võ Văn Tần, quận 3.
Căn biệt thự cổ được xây dựng.
Trên khu đất 2.819 m.
theo kiến trúc Pháp cổ.
Là nhà cấp hai.
Gồm hai tầng.
Với tổng diện tích sàn xây dựng là hơn 2 m hai.
vào năm hai nghìn mười ba
Khi thị trường bất động sản diễn ra sôi động.
Căn biệt thự trên 100 tuổi này.
Được giao bán với giá là
Triệu đô la Mỹ.
Nhưng đến năm 2015.
Công ty cổ phần Minerva.
Được bà Lan đứng tên chủ sở hữu.
Đã mua thành công với trị giá là
triệu đô la Mỹ.
Khoảng hơn 700 tỷ đồng.
Theo tỷ giá giai đoạn đó.
Ngay sau khi mua lại căn biệt thự này.
Bà Lan đã cho trùng tu lại.
Theo nguyên bản vào năm hai nghìn mười.
Sau khi bà Trương Mỹ Lan bị bắt.
Lực lượng chức năng đã đến nơi làm việc.
Rồi nhà thầu đã thông báo.
Đóng cửa công trình, ngưng thi công.
Trả lời trước tòa.
Bị cáo Lan xin giữ lại căn biệt thự này.
Vì là di tích cổ.
Gia đình muốn bảo tồn.
Một mắt xích quan trọng trong vụ án Vạn Thịnh Pháp.
Là bị cáo Chu Lập Cơ.
Chồng của Trương Mỹ Lan.
Người nắm vai trò là cổ đông chính.
Sở hữu 99,26% cổ phần.
Và chủ tịch hội đồng quản trị.
Công ty cổ phần đầu tư Times Square.
Doanh nghiệp sở hữu tòa nhà Times Square.
Tọa lạc ngay mặt tiền.
Đường Nguyễn Huệ.
Phường Bến Nghé.
Times Square là cao ốc phức hợp.
Nằm ở vị trí trung tâm đường Nguyễn Huệ.
Tòa nhà cũng được xem là trái tim.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng thể kiến trúc của Times Square.
Gồm tòa tháp cao 39 tầng.
Có khối bệ 6 tầng và 3 tầng hầm.
Với tổng diện tích xây dựng.
khoảng chín mươi m hai
m hai. Chiều cao của Times Square lên tới gần
m và là tòa nhà thứ hai.
của thành phố Hồ Chí Minh.
Có sân đậu trực thăng trên sân thượng.
Toàn bộ mặt ngoài của Times Square.
Là The Riverside Sài Gòn.
Được giới thiệu là một trong số.
Những khách sạn 6 sao đầu tiên ở Việt Nam.
Từng ở vị trí thứ tư trong danh sách.
Khách sạn tốt nhất thế giới.
Khách sạn có mặt tiền hướng ra đường Đồng Khởi.
Và Nguyễn Huệ với thiết kế vương giả.
Lộng lẫy, tinh xảo đến từng chi tiết.
Vừa phóng thoáng hiện đại.
Lại vừa cổ điển quý phái.
Bị cáo Chu Lập Cơ thừa nhận.
Đồng ý để vợ là bà Trương Mỹ Lan.
Và tập đoàn Vạn Thịnh Pháp làm thủ tục đầu tư.
Cấp phép xây dựng, huy động vốn.
Vay vốn ngân hàng SCB.
Thực hiện công trình tòa nhà Times Square.
Khu liên hợp văn phòng, khách sạn.
Căn hộ cao cấp, trung tâm thương mại.
Sau đó, ông Chu Lập Cơ.
Lại thống nhất với vợ.
Sử dụng tài sản là quyền sử dụng đất.
Và tài sản hình thành trong tương lai.
Tại dự án Times Square để đảm bảo.
Cho các khoản vay đứng tên các cá nhân.
Pháp nhân do bà Trương Mỹ Lan chỉ định.
Công ty Times Square.
Ký các biên bản họp đại hội đồng cổ đông.
Nghị quyết chấp thuận thế chấp.
Để hợp thức hóa giấy tờ bảo lãnh khoản vay.
Tại ngân hàng SCB.
Giúp cho bà Trương Mỹ Lan rút ruột tiền.
Tại scb gây thiệt hại hơn
Tỷ đồng. Những khối tài sản.
Khổng lồ của bà Lan từ đâu mà có.
Những thương vụ mua bán hàng trăm triệu đô la.
Chỉ trong chớp mắt mang dấu ấn.
Trương Mỹ Lan. Chỉ đến khi bà Lan.
Bị bắt, truy tố về ba tội danh.
Tham mô tài sản, đưa hối lộ.
Và vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động.
Ngân hàng thì cả xã hội mới.
Bàng hoàng và vỡ lẽ.
Bị cáo rút ruột của ngân hàng SCB.
Tỷ đồng. Từng đó tiền thì bà muốn.
Làm gì cũng được, những góc khuất.
Sẽ được hé lộ và phơi bày những cuộc.
Tranh luận tiếp theo tại phiên tòa.
Cũng như quá trình điều tra giai đoạn hai.
Của đại án này. Cơ chế đặc biệt.
Thu hồi tài sản vụ án Vạn Thịnh Pháp.
Cần thống nhất rất cao giữa các cơ quan.
Để dễ áp dụng, thi hành án.
Nhanh, ông Nguyễn Văn Hòa.
Cục trưởng thi hành án dân sự tp hcm.
Nói tại hội nghị sơ kết.
Sáu tháng đầu năm, Tổng cục Thi hành án.
Dân sự, Bộ Tư pháp vào sáng ngày mười tháng.
Tài sản cần thu hồi trong vụ án Vạn Thịnh Pháp.
Gồm khoảng 1.600 bất động sản.
23 mã cổ phiếu, cổ phần.
Giá trị đặc biệt lớn. Đa số.
Bất động sản nằm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cục thi hành án dân sự tp hcm.
Đã tiếp nhận hồ sơ.
Liên quan đến các bất động sản này.
Và đang phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu.
Bộ Công an đối chiếu các loại giấy tờ.
Bên cạnh tài sản, theo ông Hòa.
Số tiền trong vụ án cần thu hồi.
Ước tính là 465.000 tỷ đồng.
Có 80% tại.
Thành phố Hồ Chí Minh. Số bị hại.
Giai đoạn đầu không nhiều nhưng.
Giai đoạn 2 của vụ án lên tới
Người và có thể tăng.
Ở giai đoạn 2 của vụ án Vạn Thịnh Pháp.
Bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm bị cáo buộc.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan.
Việc phát hành trái phiếu trái pháp luật.
Từ năm 2018 đến năm 2020.

Khoảng 30 tỷ đồng của hơn.
Người dân. Ngoài ra.
Bà Lan và nhiều bị can còn bị.
Điều tra tội rửa tiền. Tính pháp.
Lý của các tài sản và dự kiến tình huống.
Xảy ra khi thi hành án cũng.
Được tính đến. Chúng tôi đã trao đổi.
Với cơ quan điều tra để nắm rõ.
Bản chất của dòng tiền, tính chất các.
Tài sản nhằm đảm bảo thu hồi tối đa.
Nhanh, đúng pháp lý, tránh.
Xảy ra điểm nóng, ông Hòa cho hay.
Cho rằng khó khăn đầu tiên.
Khi thu hồi tài sản trong đại án.
Vạn Thịnh Pháp là các quy định còn.
Trồng chéo, ông Hòa đề nghị.
Các cơ quan sớm sửa đổi pháp luật.
Thi hành án phù hợp thực tế.
Đảm bảo nhanh hiệu quả, ông đề xuất.
Bộ Tư pháp tăng cường nhân sự.
Biên chế cho tp hcm để thi hành.
Vụ án Vạn Thịnh Pháp bởi.
Cục thi hành án dân sự đang rất áp lực.